Theo Sở Công Thương thành phố Cần Thơ cho biết, hiện thành phố có 41 doanh nghiệp xuất khẩu gạo và đã xuất sang hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nhờ vậy, mỗi năm xuất khẩu gạo mang về cho Cần Thơ hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay, kim ngạch xuất khẩu sang Hồng Kông đạt gần 30 triệu đô la Mỹ, riêng mặt hàng gạo đạt hơn 6,6 triệu đô la.
Theo Sở Công Thương thành phố Cần Thơ, địa phương có tiềm năng lớn về xuất khẩu mặt hàng lúa gạo, có thể đạt kim ngạch xuất khẩu từ 1 đến 1,2 triệu tấn mỗi năm.
Chất lượng bảo đảm, quy trình sản xuất, nguyên liệu sạch với nhiều giống gạo ngon, chất lượng đáp ứng yêu cầu của Nhật Bản và các nước châu Âu.
Đồng thời, thành phố Cần Thơ đã và đang tập trung đi vào khâu sản xuất chất lượng và sản xuất sạch để đáp ứng yêu cầu truy xuất nguồn gốc.
Ngoài sản phẩm gạo, thành phố Cần Thơ còn sản xuất theo hướng những sản phẩm sau gạo, hướng tới sẽ sản xuất thêm phở, bún khô, bánh gạo và sữa gạo nhằm đa dạng hóa các sản phẩm đáp ứng nhu cầu của thị trường.